Tại hội nghị ở Luxembourg ngày 17 tháng 10, Ngoại trưởng các nước thuộc Liên minh châu Âu EU đã nhất trí thành lập một đội ngũ huấn luyện khoảng 15.000 quân từ Ukraine từ tháng tới và bổ sung khoản tài trợ trị giá 500 triệu euro để cung cấp vũ khí cho Kiev.
Trong một tuyên bố, đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU Josep Borrell cho biết, ngày 17 tháng 10, EU tăng cường hỗ trợ Ukraine để nước này tự vệ trước chiến dịch quân sự của Nga.
Ông Borrell cũng cho hay đội ngũ hỗ trợ này ban đầu được thành lập trong 2 năm sẽ huấn luyện các lực lượng vũ trang Ukraine để họ có thể tiếp tục dũng cảm chiến đấu.
Các ngoại trưởng cũng nhất trí bổ sung khoản tài trợ trị giá 500 triệu euro để cung cấp vũ khí cho Kiev.
Nâng tổng số tiền dành cho việc viện trợ vũ khí cho Ukraine lên hơn 3 tỷ euro.